Tính đến 18 giờ ngày hôm nay ngày 20 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới, đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.413 ca.
Tính đến 18 giờ ngày 20 tháng 12, Việt Nam ghi nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 mới đều đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.413 ca.
Trong đó, số ca điều trị khỏi hiện là 1.269 ca, số ca còn đang điều trị là 109 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 17.220 người.